Về trưa và chiều trời chuyển tạnh giáo nhưng nhiệt độ thì vẫn thấp.
Ở các tỉnh vùng núi như Yên Bái, Lào Cai sang đến Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn.
Tuyên Quang và Lạng Sơn, nhiệt độ trong ngày hôm nay chỉ giao động quanh ngưỡng 13 mười năm độ.
Trong khi đó, các khu vực khác thuộc Trung Du và vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Nhiệt độ nhỉnh hơn, song cũng chỉ ở mức 16 cho đến 18 độ.
Với mức nhiệt thấp như vậy thì hôm nay khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ xảy ra.
Rét đậm trên diện rộng, riêng vùng núi trời rét hại.
Đêm qua không khí lạnh đã gây mưa cho phía Bắc Trung Bộ.
Trong ngày hôm nay, không khí lạnh phía Bắc tiếp tục dồn hơn xuống.
Vì thế vùng mưa sẽ mở rộng hơn xuống đến khu vực Trung Trung Bộ.
Không chỉ gây mưa, không khí lạnh cũng làm cho nền nhiệt ở các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ giảm đáng kể.
Trời chuyển rét ở các tỉnh phía Bắc với mức nhiệt dưới 20 độ.
Và sẽ chuyển lạnh về chiều tối ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Khu vực Nam Trung Bộ là các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận.
Trong ngày và đêm nay chưa chịu tác động của khí lạnh.
Vì thế thời tiết vẫn phổ biến không mưa, ngày trời nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay giao động từ 28 cho đến 31 độ.
Nằm xa hơn về phía nam, trong ngày hôm nay Nam Bộ với Tây Nguyên.
Vẫn tiếp tục chuỗi ngày không có mưa, ngày nắng nhiều.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay vẫn ở mức cao là từ 30 đến 32 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ, nhiệt độ là từ 32 đến 34 độ.
Riêng một số nơi ở miền đông của Nam Bộ có thể đạt ngưỡng nắng nóng.
Với mức nhiệt ở mức là 35 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh nên từ đêm nay đến ngày 18 tháng 2.
Ở vĩnh Bắc Bộ và Bắc Biển Đông sẽ có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7.
Giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Trong khi đó ở vùng biển từ Quảng Trị đến Cà Mau và vùng biển phía Tây.
Của khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển phía Tây huyện đảo Trường Sa.
Từ hôm nay gió đông bắc cũng mạnh lên cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.